Nam trong mối quan hệ hợp tác song phương và đa phương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Nhật Bản cũng khẳng định tầm quan trọng của quan hệ Việt Nam-Nhật Bản nói chung và quan hệ hợp tác quốc phòng giữa hai nước nói riêng. Đồng thời, bày tỏ tin tưởng trên tinh thần trao đổi thẳng thắn, tích cực, đối thoại lần này sẽ góp phần quan trọng thúc đẩy quan hệ hợp tác quốc phòng giữa Việt Nam-Nhật Bản trong thời gian tới, phát triển ngày càng thực chất, hiệu quả.
Về phương hướng, hai bên thống nhất tiếp tục nỗ lực thúc đẩy hợp tác, trọng tâm vào các lĩnh vực như trao đổi đoàn các cấp, giáo dục đào tạo, công nghiệp quốc phòng quân y, hải quân, an ninh mạng, cứu hộ cứu nạn, gìn giữ hòa bình, khắc phục hậu quả chiến tranh, nâng cao năng lực thực thi pháp luật trên biển. Đồng thời, tiếp tục triển khai các chương trình hỗ trợ nâng cao năng lực trên các lĩnh vực hai nước có thế mạnh và nhu cầu, tăng cường tham vấn phối hợp tại các chế đa phương cùng tham gia, nhất là hội nghị.
Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng. Chiều nay 27 tháng 2 tại Hà Nội, chủ trì buổi tiếp đoàn đại biểu chức sắc chức việc trong vùng dân tộc Chăm tỉnh Ninh Thuận, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định sự ổn định phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Ninh Thuận có sự đóng góp không nhỏ của cộng đồng dân tộc Chăm.
Thời gian tới, Thứ trưởng mong muốn cộng đồng tôn giáo trong dân tộc Chăm tỉnh Ninh Thuận tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, tích cực trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Lực lượng công an nhân dân sẽ phối hợp với các bộ ban ngành chức năng quan tâm tới đồng bào các dân tộc nói chung, cộng đồng dân tộc Chăm nói riêng, tăng cường phổ biến đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước, hướng dẫn giúp đỡ, tạo điều kiện cho các tôn giáo hoạt động tự do trong khuôn khổ pháp luật, tạo môi trường sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo ổn định, lành mạnh trên đất nước Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp, đoàn đại biểu chức sắc chức việc trong vùng dân tộc Chăm tỉnh Ninh Thuận khẳng định sẽ tiếp tục động viên tín đồ gắn bó, đồng hành cùng dân tộc, tin tưởng tuyệt đối vào sự lãnh đạo của Đảng, chấp hành tốt các chính sách pháp luật của nhà nước, tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước theo phương châm sống tốt đời đẹp đạo.
Chiều nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân về công tác đào tạo, tài chính, hậu cần, kỹ thuật, cơ sở vật chất.
Trải qua 48 năm xây dựng và phát triển, Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã có những đổi mới không ngừng cả về chức năng nhiệm vụ cũng như quy mô đào tạo để đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân, phục vụ công cuộc bảo vệ và phát triển đất nước.
Đến nay nhà trường đã thực hiện công tác đào tạo bồi dưỡng cho 801 khóa học với hơn 11.300 học viên.
Hiện tại nhà trường đang chuẩn bị nhập học cho hơn 1.000 học viên đã trúng tuyển trong kỳ tuyển sinh đại học năm 2023, 2024.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ghi nhận và biểu dương những kết quả công tác đã đạt được của tập thể cán bộ, giảng viên, nhân viên và học viên của Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân trong suốt thời gian qua.
Chia sẻ với điều kiện thực trạng khó khăn trong công tác tài chính hậu cần kỹ thuật của nhà trường.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị nhà trường cần rà soát, kiểm kê các cơ sở vật chất, phương tiện, đảm bảo đúng quy định nhằm phục vụ tốt cho công tác giảng dạy, đào tạo.
Đặc biệt đảm bảo các điều kiện về cơ sở vật chất để học viên rèn luyện học tập, phát triển tốt về thể chất và tinh thần.
Giả soát các mục xây dựng theo thứ tự để đầu tư, đảm bảo đúng các quy định của pháp luật.
Cần quan tâm đổi mới công tác giáo dục đào tạo học viên công an nhân dân, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, tăng cường công tác quản lý học viên, siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Và sáng nay, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long tổ chức lễ giao nhận quân năm 2024.
Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng Trung tướng Nguyễn Xuân Rất, Tư lệnh Quân khu 9 đồng chủ trì buổi lễ.
Trong đợt giao nhận quân năm nay tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long có 153 công dân tham gia nghĩa vụ quân sự.
Trong đó thì có 47 công dân tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Năm 2024, 100% công dân trúng tuyển là đoàn viên, công dân có trình độ đại học chiếm 14,9%.
Hội đồng nghĩa vụ quân sự các địa phương tiếp tục thực hiện tốt chính sách hậu phương quân đội, giải quyết kịp thời các khó khăn vướng mắc phát sinh.
Tiếp bước truyền thống quê hương Mang Thít anh hùng, mỗi năm có hàng trăm công dân của huyện đăng ký tình nguyện lên đường nhập ngũ.
Nhiều công dân được rèn luyện trong môi trường quân đội và công an.
Đã trở thành sĩ quan quân đội, quân nhân chuyên nghiệp, phục vụ lâu dài trong lực lượng vũ trang.
Với niềm vinh dự và tự hào được làm người quân nhân cách mạng.
Các tân binh hãy phát huy truyền thống anh hùng của quân đội nhân dân, công an nhân dân và truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Chấp hành nghiêm kỷ luật quân đội và công an, không ngừng rèn luyện đạo đức, phẩm chất người quân nhân cách mạng.
Ra sức phấn đấu học tập, nâng cao trình độ năng lực, kiến thức an ninh quân sự, nâng cao bản lĩnh chính trị, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng Trung tướng Nguyễn Xuân Dắt, Tư lệnh Quân khu 9 và lãnh đạo chính quyền địa phương.
Đã tới từng hàng quân động viên, tặng hoa chúc mừng, tiếp thêm động lực nhiệt huyết cho các tân binh nỗ lực phấn đấu rèn luyện, giữ gìn đoàn kết, chấp hành nghiêm kỷ luật, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Cũng trong sáng nay tại quảng trường trung tâm huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, huyện Bát Sát long trọng tổ chức lễ giao nhận quân năm 2024 cho 123 tân binh.
Là những thanh niên ưu tú của huyện lên đường nhập ngũ, thực hiện nghĩa vụ thiêng liêng của tuổi trẻ đối với quê hương đất nước.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm 2024, theo chỉ tiêu được giao, cấp ủy chính quyền, Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự huyện Bát Xát.
Tỉnh Lào Cai cùng các ban ngành đoàn thể của huyện cùng các xã thị trấn triển khai đồng bộ quyết liệt công tác tuyển quân, đảm bảo chất lượng đúng theo tiêu chuẩn quy định.
Theo đó, năm 2024, theo chỉ tiêu, huyện Bát Xát có 123 thanh niên ưu tú lên đường tham gia làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Văn Long cùng lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã tặng hoa động viên các thanh niên lên đường nhập ngũ. Trong năm
2024, trên địa bàn tỉnh Lào Cai có 220 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân năm 2024 đều đảm bảo tiêu chuẩn sức khỏe, đã tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong đó có một công dân có trình độ đại học, hai công dân có trình độ trung cấp.
Công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân là đoàn viên Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Công dân đã được kết nạp Đảng.
Sáng nay, Công an các tỉnh Sơn La, Hà Giang, Ninh Bình đã tổ chức lễ giao nhận quân.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2024.
Sáng ngày 27 tháng 2, các địa phương trong toàn tỉnh Sơn La đã đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân năm 2024.
Năm nay, Hội đồng Nghĩa vụ quân sự các cấp của tỉnh Sơn La đã chỉ đạo thực hiện công tác tuyển chọn công dân nhập ngũ chặt chẽ, công khai, minh bạch, đúng quy trình, bảo đảm số lượng, chất lượng quân số được giao.
Trước ngày diễn ra lễ giao nhận quân, các địa phương đã tổ chức nhiều chương trình động viên tân binh lên đường nhập ngũ.
Như dâng hương tại các di tích lịch sử, giáo dục truyền thống cách mạng, gói bánh chưng xanh, tổ chức gặp mặt, tặng sổ tiết kiệm, tặng quà, tổ chức chương trình văn nghệ chào mừng tân binh lên đường nhập ngũ.
Năm nay Sơn La có 1.716 tân binh toàn tỉnh lên đường bảo vệ Tổ quốc, trong đó có 466 công dân tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Sáng cùng ngày tại quảng trường 26 tháng 3, 79 thanh niên ưu tú của thành phố Hà Giang đã lên đường nhập ngũ, cống hiến sức trẻ cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Năm nay, thành phố Hà Giang được giao chỉ tiêu tuyển chọn 79 thanh niên lên đường nhập ngũ, trong đó có 29 công dân thực hiện nghĩa vụ công an.
Công tác tuyển quân năm nay được thực hiện chặt chẽ, đúng quy định, bảo đảm 100% chỉ tiêu, đạt chất lượng tốt.
Có 4 người có trình độ đại học, 100% thanh niên viết đơn tình nguyện nhập ngũ, 25 trên 29 thanh niên là người dân tộc thiểu số.
Năm 2024, Hội đồng tuyển chọn công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân của Công an tỉnh Ninh Bình đã tuyển chọn được 261 công dân.
Có đủ các tiêu chuẩn về chính trị, đạo đức, sức khỏe, trình độ học vấn và các quy định khác của lực lượng công an nhân dân.
Trong số đó có 138 công dân là đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tại buổi lễ, Công an tỉnh Ninh Bình đã tiến hành giao quân cho các đơn vị nhận quân huấn luyện theo quy định.
Trong số 261 tân binh nhập ngũ đợt này, có 140 tân binh thực hiện nghĩa vụ tại Công an tỉnh Ninh Bình.
Và 121 tân binh thực hiện nghĩa vụ tại các đơn vị của Bộ Công an.
Như vậy là trong 2 ngày từ ngày 25 đến ngày hôm nay 27 tháng 2, công an các đơn vị địa phương đã hoàn thành việc giao nhận.
Thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm 2024 trên toàn quốc.
Hàng vạn thanh niên ưu tú đã bước vào môi trường quân ngũ kỷ luật, kỷ cương để rèn luyện, trưởng thành hơn.
Tất cả đều có chung một niềm tự hào, tinh thần phấn khởi khi được khoác lên mình màu áo lính.
Thực hiện quyền và nghĩa vụ bảo vệ Tổ quốc thiêng liêng.
Bước qua cánh cổng này là bắt đầu thời gian rèn luyện trong quân ngũ của các tân binh.
Khoác lên mình chiếc áo lính, được rèn luyện và thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc đầy tự hào và vinh quang.
Rất nhiều trong số đó, những chàng trai 19 đôi mươi mong muốn có cơ hội được đứng trong hàng ngũ công an nhân dân.
Em cảm thấy đây là quyền lợi và trách nhiệm của mỗi công dân.
Và mình cần phải hoàn thành thực hiện tốt những mục tiêu.
Cái mong muốn của mình.
Trong môi trường quân ngũ.
Có rất nhiều chính sách để động viên, khích lệ với những công dân, với công dân tham gia lên đường nhập ngũ.
Đặc biệt là ví dụ như là với em chẳng hạn.
Với công dân 27 tuổi có bằng đại học.
Thì sẽ được.
Nếu mà trong quân ngũ mà em có rèn luyện tốt.
Và đạt được thành tích cao.
Thì em có cơ hội tham gia vào chuyên nghiệp.
Và đứng trong hàng ngũ Công an Nhân dân.
Để nâng cao chất lượng nguồn tuyển và chất lượng đội ngũ cán.
Bộ Công an Nhân dân.
Bộ Công an cũng đã có nhiều chủ trương.
Chính sách thiết thực, nhân văn.
Đối với công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân.
Đặc biệt, điểm mới của năm nay.
Bộ Công an đã bổ sung quy định xét chuyển thẳng chuyên nghiệp.
Mở thêm cơ hội cho những chiến sĩ nghĩa vụ.
Vừa có kết quả rèn luyện tốt.
Vừa có trình độ chuyên môn.
Được phục vụ lâu dài trong lực lượng công an.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an đã quan tâm lãnh đạo.
Làm tốt chế độ chính sách.
Đối với công dân thực hiện nghĩa vụ.
Công an Nhân dân.
Trong đó, Bộ trưởng Bộ Công an đã ban hành thông tư.
Quy định về.
Xét chuyển sang chế độ phục vụ chuyên nghiệp.
Đối với hạ sĩ quan nghĩa vụ.
Hết thời hạn phục vụ tại ngũ trong Công an Nhân dân.
Và đề án.
Dạy nghề, hỗ trợ việc làm cho.
Hạ sĩ quan, chiến sĩ nghĩa vụ.
Công an Nhân dân xuất ngũ.
Giai đoạn 2023 đến 20.
Quan tâm hỗ trợ.
Giới thiệu việc làm cho.
Hạ sĩ quan nghĩa vụ.
Sau khi học nghề.
Khi trở về địa phương.
Tôi cũng rất là muốn cho cháu nó hoàn thành được nhiệm vụ.
Và cũng như là để bảo vệ Tổ quốc.
Để mong cho cháu nó trưởng thành hơn.
Và có ích cho Tổ quốc.
Có ích cho xã hội.
Công tác tuyển quân năm hai nghìn.
Của Bộ Công an có nhiều điểm nổi bật.
Tăng cả về số lượng và chất lượng nguồn tuyển.
Đặc biệt số công dân thực hiện nghĩa vụ.
Tham gia Công an Nhân dân năm nay.
Có trình độ đại học, cao đẳng và là đảng viên tăng cao.
So với các năm trước đây.
Hàng vạn tân binh nhập ngũ trong 3 ngày qua.
Từ khắp các tỉnh thành.
Đều thể hiện sự phấn khởi, tự hào.
Khi được cống hiến sức trẻ.
Cho sự nghiệp xây dựng, bảo vệ vững chắc.
Quốc phòng an ninh của Tổ quốc.
Tin an ninh trật tự.
Qua 2 ngày xét xử, ngày hôm nay 27 tháng 2.
Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên án.
Đối với bị cáo Trần Quang Nhiệm.
trú tại thành phố Vĩnh Long.
Nguyên là giám đốc ngân hàng Agribank Vĩnh Long.
Cùng ba bị cáo khác về tội vi phạm quy định.
Về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và tội làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức.
Năm 2022 thì bị cáo Phạm Vũ Phương.
Nguyên tổng giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại.
Và khách sạn Trường Huy.
Xin đầu tư hai dự án, do đó đã gặp nhiệm.
Về việc vay tiền mua đất.
Nhiệm đã đồng ý cho vay.
Và giới thiệu Phương cho bị cáo Vũ Xuân Hoàn.
Nguyên cán bộ tín dụng ngân hàng Agribank Vĩnh Long.
Làm thủ tục vay. Mặc dù biết rõ hồ sơ vay không hợp.
Nhưng các bị cáo Nhiệm, Hoàn.
Và Châu Ngọc Thanh.
Nguyên cán bộ ngân hàng Agribank Vĩnh Long.
Vẫn phê duyệt cho Phương vay nhiều lần.
Vào năm 2011 đến hai nghìn.
Gây thiệt hại trên 219 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo Trần Quang Nhiệm 8 năm tù.
Châu Ngọc Thanh 6 năm 6 tháng tù.
Và Vũ Xuân Hoàn 5 năm tù cùng về tội.
Vi phạm về quy định cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Bị cáo Phạm Vũ Phương 10 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hôm nay thì cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Hữu Lũng.
Của tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam hai đối tượng.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đó là hai vụ việc xảy ra vào ngày 24 và 25 tháng 2 vừa qua.
Trên địa bàn huyện Hữu Lũng.
Cụ thể vào ngày 24 tháng 2.
tại km chín mươi ba cộng một trăm sáu mươi
cố lộ một a
160 quốc lộ 1A.
Tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn.
Phát hiện Ngô Văn Linh.
sinh năm hàn chín trăm chín mươi tám
Trú tại xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng.
Không tuân thủ hiệu lệnh dừng xe.
Khi được yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Đâm vào tổ công tác.
Làm một chiến sĩ cảnh sát cơ động bị thương.
Phải vào viện cấp cứu.
Sau va chạm.
Linh tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Đến 20 h 20 phút cùng ngày.
Công an huyện Hữu Lũng đã bắt giữ được đối tượng.
Qua test nhanh thì Linh dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Tiếp đó vào khoảng 13 h ngày 25 tháng 2.
Trên tuyến đường quốc lộ 1A.
Tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tùng Diễn.
Đã phát hiện ô tô khách hiệu Hyundai 29 chỗ ngồi.
Biển kiểm soát 29 F.
Di chuyển theo hướng Lạng Sơn Hà Nội.
Do Nguyễn Văn Giang.
sinh năm hàn chín trăm bảy mươi bốn
Trú tại thị xã Quế Võ.
Tỉnh Bắc Ninh điều khiển chạy quá tốc độ quy định.
Không chấp hành hiệu lệnh kiểm tra.
Lạng lách đánh võng trên đường.
Đáng chú ý, ô tô này còn đâm hư hỏng.
Xe chuyên dụng của cảnh sát giao thông.
Qua kiểm tra xác định ô tô này.
Là xe kinh doanh vận tải hành khách.
Mà không có camera giám sát hành trình.
Chở hành khách không có hợp đồng.
Và danh sách hợp đồng vận chuyển.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc.
Hai thanh niên có hành vi chặn đầu ô tô.
Tấn công và gây gổ đánh nhau.
Với lái xe trên đường vành đai 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đã xác minh làm rõ nhân thân của hai thanh niên này.
Là Trần Văn Hiệp, 38 tuổi.
Và Trịnh Thịnh, 44 tuổi.
Bước đầu thì cơ quan công an đã tạm giữ.
Hai đối tượng để điều tra làm rõ vụ việc.
Coi thường pháp luật.
Khi đường vành đai 2.
Vốn là tuyến đường cấm xe máy lưu thông.
Nhưng hai thanh niên điều khiển xe SH.
Vẫn ngang nhiên đi lên tuyến đường này.
Hành vi chặn đầu ô tô.
Đạp vào phương tiện và gây gổ đánh nhau như thế này.
Đã cho thấy sự manh động liều lĩnh của hai đối tượng.
Xuất phát từ việc đi từ trên cầu Vĩnh Tuy xuống.
Đến chân cầu Vĩnh Tuy.
Thì bị một xe ô tô khác.
Ép vào và mở kính xe.
Và nhổ nước bọt.
Thì mình cũng chưa hiểu lý do vì sao.
Mình cũng đuổi theo.
Xe kia thì xe kia nó rẽ lên vành hai.
Thì mình cố tình đuổi theo lên trên đó.
Tiếp theo đó thì là có một người phụ nữ.
Thì đi đằng sau.
Quay clip mình.
Trong quá trình mà đang mất kiểm soát.
Thì có xảy ra chửi bới.
Tôi có hành vi là.
Đá chân vào cửa.
Cầm lái xuống.
Sau khi mà hạ cửa kính.
Thì tôi biết trong đấy là một người phụ nữ.
Khi mà lên thì.
Không thì.
Thiếu kiềm chế.
Trước đấy đã sử dụng rượu.
Không kiểm soát được hành vi.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng đã thành khẩn khai.
Hành vi của mình là sai trái.
Đặc biệt trong đó.
Còn cho thấy việc vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Của cả hai đối tượng.
Khi đã sử dụng rượu bia.
Nhưng vẫn điều khiển phương tiện.
Hiện cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ.
Làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.